Cùng với các tỉnh thành trong cả nước, những ngày qua, hàng chục nghìn học sinh tỉnh Quảng Ngãi đã có mặt trong kỳ thi tuyển vào lớp 10.
Sau khi hoàn thành phần thi môn toán thì nhiều thí sinh đã phát hiện đề thi có hai câu giống hệt với đề thi thử của một trường học trên địa bàn tỉnh.
Hơn 12.600 thí sinh tỉnh Quảng Ngãi bước vào môn thi toán của kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10.
Ngay sau khi kết thúc buổi thi, nhiều học sinh và phụ huynh phát hiện nội dung đề thi chính thức có hai bài giống với đề thi thử của trường Trung học cơ sở Nguyễn Bá Loan, huyện Mộ Đức.
Đại diện ngành giáo dục đã lên tiếng về vấn đề này.

Không có vấn đề gì cả. Thì điểm lấy từ trên dưới mà. Người đứng đầu ngành giáo dục tỉnh Quảng Ngãi cho rằng không chỉ riêng môn toán mà các môn khác cũng có thể có những nội dung trùng với ngân hàng đề hay nội dung ôn tập chung.
Hiện các ngành chức năng của tỉnh Quảng Ngãi đang rà soát lại các khâu tổ chức, đề thi sau khi hoàn tất các môn thi.